Tin quốc tế, cảnh sát Thái Lan cho biết một vụ nổ súng đã xảy ra tại trung tâm thương mại cao cấp Siam Paragon ở thủ đô Bangkok vào ngày hôm nay.
Theo giới chức Thái Lan, ít nhất một người thiệt mạng và 6 người bị thương trong vụ việc này.
Theo thông tin cập nhật vào chiều ngày hôm nay, Thủ tướng Thái Lan Srettha Thavisin xác nhận vừa xảy ra vụ nổ súng tại một trung tâm mua sắm lớn ở trung tâm thủ đô Bangkok.
Nhà lãnh đạo Thái Lan cũng gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân trong vụ việc này.
Cảnh sát đã bắt giữ nghi phạm 14 tuổi thực hiện vụ nổ súng. Trong khi đó, hình ảnh trên mạng xã hội cho thấy hàng trăm người chạy ra khỏi trung tâm thương mại Siam Paragon.
Siam Paragon là một trong những khu mua sắm hàng đầu tại trung tâm thủ đô Thái Lan và rất nổi tiếng với du khách trong và ngoài nước.
Vụ việc xảy ra chỉ vài ngày trước lễ tưởng niệm một năm ngày xảy ra một trong những vụ xả súng đẫm máu nhất trong lịch sử Thái Lan.